Thưa quý vị, Tây Nguyên đang trong cao điểm của mùa khô. Nắng nóng kéo dài đã gây ra tình trạng thiếu nước sinh hoạt nghiêm trọng ở một số địa phương trên địa bàn tỉnh Gia Lai, đặc biệt là các vùng biên giới, ghi nhận tại huyện biên giới Đức Cơ.
Đến xã Ia Nan, huyện Đức Cơ vào thời điểm này, thấy rõ tình trạng thiếu nước sinh hoạt của người dân nơi đây, hệ thống sông suối và nước giếng khoan ở các gia đình hộ dân hầu như đã cạn kiệt.
Tại thôn Đức Hưng và Làng Sơn có hơn 1.900 nhân khẩu, hiện đang thiếu nước trầm trọng. Nhiều tháng nay, người dân tại địa phương đã phải mua nước bình hoặc mua nước của vùng khác đưa tới để phục vụ sinh hoạt với chi phí rất cao.
Tình trạng từ ngoài Tết đến giờ thì cái thôn Đức Hưng của chúng tôi đây thì thiếu nước trầm trọng luôn. Thì bà con phải đi mua cứ một ngày tẹt 200.000. Còn nhà em thì cứ một ngày hai tẹt 400.000. Chúng tôi đây thì cũng mong muốn là nhờ các lãnh đạo trên nghiên cứu làm sao cho chúng tôi có được nguồn nước sinh hoạt cho bà con cho phấn khởi. Mùa nắng nóng này là không có nước là bà con cũng không chú tâm vào làm việc được.
Khi biết bộ đội của công ty 72, binh đoàn 15 cấp nước, bà con đã chuẩn bị rất nhiều trang bị dụng cụ cũng như hồ hởi đón nhận những giọt nước quân dân này.
Công ty 72 binh đoàn 15 qua cấp nước cho bà con.
Bà con rất vui mừng, nguồn nước này được đủ cho chúng tôi được sinh hoạt.
Thời tiết là nắng hạn thì nó ảnh hưởng đến tất cả mọi người, trong đó có cả đơn vị. Đơn vị chúng tôi thì cũng đã có những lúc là phải thiếu nước sinh hoạt.
Nhưng mà với tinh thần chia sẻ thì sẵn sàng cán bộ chiến sĩ, người lao động của công ty sẵn sàng chia sẻ những nguồn nước hiếm hoi của mình đối với bà con trên địa bàn.
Thời tiết cực đoan hạn hán được dự báo sẽ kéo dài và diễn biến phức tạp.
Huyện biên giới Đức Cơ, tỉnh Gia Lai đã phối hợp với các sở, ban, ngành, đoàn thể, lực lượng vũ trang khẩn trương tìm và thực hiện các giải pháp tiếp theo có hiệu quả cao hơn để bảo đảm nguồn nước phục vụ sinh hoạt cho người dân.
Vào ngày 25 tháng 4 tại Hà Nội, Ban Chỉ đạo Quốc gia về xây dựng nông thôn mới tổ chức hội nghị toàn quốc hệ thống văn phòng điều phối nông thôn mới các cấp năm 2024.
Vấn đề huy động đa dạng nguồn lực để xây dựng nông thôn mới hiệu quả trong giai đoạn từ nay đến hết năm 2025.
Được các địa phương chú trọng, quan tâm.
Tính đến tháng 4 năm 2024, cả nước có khoảng 78% số xã và 283 huyện đạt chuẩn nông thôn mới.
Hiện còn khoảng 1.500 xã thuộc địa bàn khó khăn chưa đạt nông thôn mới do vướng mắc nguồn lực, giải ngân vốn đầu tư công còn gặp nhiều khó khăn.
Vốn từ địa phương lại thấp. Do đó, kinh nghiệm từ những địa phương có tỷ lệ đạt chuẩn nông thôn mới cho thấy, linh hoạt trong huy động nguồn lực xã hội hóa là rất quan trọng. Có hai cái vấn đề khác. Thứ nhất là lực lượng doanh.

Sách trung ương hỗ trợ trực tiếp cho chương trình giai đoạn 2021-2025 giảm dần so với giai đoạn trước, chỉ đáp ứng được 25% nhu cầu.
Do đó, việc tăng cường chủ động, huy động các nguồn lực khác nhau của mỗi địa phương là cần thiết để bảo đảm xây dựng nông thôn mới bền vững.
Thành phố Hồ Chí Minh đang thực hiện việc thành lập, chia tách, sáp nhập, đổi tên các khu phố ấp theo chủ trương chỉ còn một cấp dưới là khu phố.
Thành phố sẽ chỉ còn hơn 4.800 khu phố, ấp sau sắp xếp.
Giảm khoảng 20.000 nhân sự.
Việc sắp xếp lại sẽ giúp chính quyền địa phương gần dân hơn, thường xuyên lắng nghe, đối thoại với nhân dân về các vấn đề diễn ra trên địa bàn dân cư.
Đây là buổi triển khai các hoạt động đầu tiên của khu phố 3, phường 9, quận Gò Vấp khi vừa mới thành lập với tổ chức nhân sự đầy đủ, gồm các cán bộ chuyên trách và không chuyên trách.
Khu phố tôi vừa mới họp để bàn cái phương hướng hoạt động của các chi hội, của chi bộ rồi thì của khu phố trong cái thời gian tới như thế nào.
Sau khi được sắp xếp, tôi tin là thời gian tới đây, sau khi đi vào hoạt động này, các khu phố sẽ làm tốt cái nhiệm vụ mà Ủy ban nhân dân phường đã giao cho các khu phố.
Phường 9 quận Gò Vấp có diện tích khoảng 0,27 km vuông, dân số khoảng hơn 32.000 người. Trước đây phường có 9 khu phố, thì nay đã lên thành 17 khu phố.
Việc sắp xếp các khu phố tại phường 9 góp phần tinh gọn bộ máy, đưa cao hiệu quả quản lý của bộ máy, tạo thuận lợi trong việc quản lý, điều hành.

Sắp tới thì phường cũng sẽ tiếp tục triển khai các cái nền tảng ứng dụng chuyển đổi số để mà hỗ trợ cho các khu mới.
Với phường 28 quận Bình Thạnh, trước kia chỉ có 3 khu phố, 34 tổ dân phố, thì nay đã được điều chỉnh lại thành 9 khu phố.
Tuy có một số khó khăn trước mắt về nhân sự tại các khu phố mới thành lập.
Nhưng toàn thể cán bộ đều đặt mục tiêu thực hiện tốt nhiệm vụ được giao phó.
Khi mà thành lập khu phố mới thì cũng gặp nhiều khó khăn.
Thứ nhất là về chọn nhân sự.
Cái thứ hai nữa là xây dựng cái mối quan hệ.
Cũng như là gắn kết cộng đồng dân cư, bộ máy của phường.
Cũng của khu phố.
Thì làm tinh gọn lại.
Để cho cái hiệu quả công tác nó đảm bảo.
Trong cái việc mà hoạt động phát triển kinh tế, chính trị, xã hội tại địa phương.
Tp hcm thực hiện sắp xếp tinh gọn bộ máy.
Từ hơn 25.000 tổ chức dưới phường, xã, thị trấn trước đây.
Thì nay chỉ còn hơn 4.800 khu phố, ấp.
Giảm khoảng 20.000 nhân sự.
Thực hiện mục tiêu xây dựng được tổ chức dưới phường sát dân, gần dân.
Nâng cao tính tự quản ở địa bàn dân cư.
Hưởng ứng tháng công nhân và tháng hành động về an toàn vệ sinh lao động năm 2024.
Viện Khoa học An toàn và Vệ sinh Lao động phối hợp cùng Hội Khoa học An toàn Vệ sinh Lao động Việt Nam.
Tổ chức tọa đàm với chủ đề.
Quản trị rủi ro bằng văn hóa an toàn, tầm nhìn và mô hình hiệu quả ở Việt Nam lần thứ nhất năm 2024.
Thực hiện văn hóa an toàn trong thời kỳ hội nhập.
Giúp doanh nghiệp tạo ra môi trường lao động tốt.
Bảo đảm văn hóa an toàn.
Một môi trường văn hóa lành mạnh.
Vui tươi phấn khởi cho người lao động.
An tâm sản xuất, cuộc sống vật chất ổn định.
Sẽ đem lại lợi ích to lớn cho doanh nghiệp.
Là tạo ra sự tin tưởng của người sử dụng sản phẩm.
Sự tín nhiệm của những người hợp tác.
Hội thảo đã chỉ ra môi trường thuận lợi cho các nhà đầu tư.
Đối tác an tâm liên doanh liên kết với doanh nghiệp.
Giúp doanh nghiệp phát triển một cách bền vững.
Người lao động có trách nhiệm phối hợp với người sử dụng lao động.
Trong việc tạo ra và duy trì một văn hóa an toàn.
Tại nơi làm việc và tham gia tích cực.
Vào hệ thống quản lý văn hóa an toàn của doanh nghiệp.